Sau hơn 2 năm triển khai xây dựng, sáng nay, Bộ Giao thông Vận tải đã tổ chức lễ khánh thành cầu Thịnh Long bắc qua sông Ninh Cơ.
Đây là công trình có ý nghĩa kết nối giao thông rất lớn, không chỉ với tỉnh Nam Định mà còn kết nối hệ thống giao thông huyết mạch trong khu vực và quốc gia.
Tạo đòn bẩy phát triển công nghiệp, thương mại, dịch vụ, du lịch, khu vực kinh tế biển Đồng bằng Bắc Bộ.
Cầu Thịnh Long bắc qua sông Ninh Cơ, kết nối hai huyện ven biển Nghĩa Hưng và Hải Hậu của tỉnh Nam Định do Ban Quản lý Thăng Long, Bộ Giao thông Vận tải làm đại diện chủ đầu tư.
Tổng mức đầu tư công trình là gần 1.160 tỷ đồng. Trong đó hơn 970 tỷ đồng là vốn vay từ Quỹ Hợp tác Phát triển Kinh tế Hàn Quốc.
Còn lại là vốn đối ứng của chính phủ Việt Nam, riêng chi phí giải phóng mặt bằng 50 tỷ từ nguồn ngân sách tỉnh Nam Định.
Cầu Thịnh Long được thiết kế có tổng chiều dài là gần 2,4 km, được thiết kế vĩnh cửu bằng bê tông cốt thép dự ứng lực, mặt cầu rộng 12 m gồm hai làn xe cơ giới, hai làn xe thô sơ.
Trước khi cầu Thịnh Long được xây dựng, trong nhiều năm qua, việc qua lại giữa hai huyện Nghĩa Hưng, Hải Hậu, Nam Định phụ thuộc vào phà Thịnh Long.
Cầu Thịnh Long được xây dựng có ý nghĩa đặc biệt quan trọng, sẽ thực hiện sứ mệnh kết nối đôi bờ sông Ninh Cơ, mở ra nhiều cơ hội phát triển cho khu vực ven biển của tỉnh Nam Định và nâng cao khả năng kết nối giao thông giữa các tỉnh ven biển phía Bắc.